Người dân ở xã Cát Hải, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, lâu nay vẫn thân mật gọi ông Huỳnh Tiển, 64 tuổi, là kỹ sư chân đất.
Những máy móc nông nghiệp do ông sáng chế đều được bà con quanh vùng ứng dụng nhiều và cho năng suất lao động cao.
Là một ngư dân chuyên đánh bắt gần bờ, nhưng ông Huỳnh Tiển luôn có niềm đam mê sáng tạo trong mình.
Nhận thấy bà con mình luôn làm nông theo cách thủ công rất vất vả, năng suất thấp, ông hình thành suy nghĩ phải làm sao để cải tiến cách trồng trọt xưa cũ.
Năm 2013, ông nghiên cứu sáng chế ra máy gieo hạt tự động chạy bằng máy công suất 7 cv.
Năm 2015, ông Tiển tiếp tục đam mê chế tạo với việc sáng chế ra chiếc máy lên luống.
Do am hiểu địa hình địa chất tại địa phương nên máy của ông rất phù hợp với nhu cầu sử dụng của người dân.
Từ bộ khung là những chiếc máy sới Honda cũ, ông đã lắp thêm các bộ phận cần thiết để trở thành máy lên luống.
Mỗi đường cày sẽ tạo thành một luống có thể tùy chỉnh kích thước.
Độ rộng của đáy rãnh khoảng 13 cm, độ rộng của luống khoảng 35 cm.